Chiều 28 tháng 3 tại Viện Goethe Hà Nội đã diễn ra buổi khai mạc triển lãm ảnh Viễn cảnh Sán Lạn.
Nhiếp ảnh Đức trẻ 2017-2018. Đây là lần đầu tiên buổi triển lãm được giới thiệu tại Việt Nam.
Với sự tham gia giao lưu của hai nghệ sĩ nhiếp ảnh tài năng đến từ Đức, Rebecca Sampson và.
Với thông điệp "Ở nơi rìa cầu vồng, nói chuyện qua những bức ảnh", buổi triển lãm.
Trưng bày 53 tác phẩm của 8 tác giả đã xuất sắc giành chiến thắng trong cuộc thi danh giá nhất.
Tại Đức dành cho các nhiếp ảnh gia trẻ. Bộ sưu tập của 8 tác giả là 8 câu chuyện kể về những hành.
Trình kỳ thú với nhiều trải nghiệm sâu sắc ở nơi rìa cầu vồng bằng nghệ thuật nhiếp ảnh.
Mỗi tác giả đã giúp người xem khai mở những không gian thị giác, vượt thoát khỏi thực tại tầm thường.
Đến với những miền chưa biết và chưa quen, không gian ở nước Đức xa xôi bỗng trở nên gần gũi.
Thân thuộc. Buổi triển lãm sẽ chính thức mở cửa từ ngày 29 tháng 3 tới hết ngày 22 tháng 4.
Hứa hẹn sẽ là không gian văn hóa thú vị cho khán giả yêu thích nhiếp ảnh tại thủ đô Hà Nội.